Trong bối cảnh ngành nông nghiệp đang phải đứng trước nhiều thách thức mang tính lịch sử.
Cử tri cả nước, đặc biệt là người nông dân đang kỳ vọng khá lớn vào những giải pháp của ngành nông nghiệp.
Và đại diện là Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đưa ra trong buổi chất vấn vào sáng nay.
Và theo đánh giá chung thì buổi chất vấn được đưa ra những vấn đề nóng đang tồn tại của ngành nông nghiệp hiện nay.
Tuy nhiên, những câu trả lời của Bộ trưởng chưa thực sự thỏa mãn được những kỳ vọng của cử tri.
Là những người chịu thiệt hại trực tiếp trong đợt khủng hoảng giá lợn vừa qua.
Anh Hiếu và nhiều hộ dân thuộc xã Cẩm Lĩnh, Ba Vì hy vọng Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường.
Sẽ đưa ra các giải pháp cụ thể cho việc quy hoạch cũng như thị trường đầu ra cho nông sản Việt.
Đại biểu Nguyễn Văn Sơn, đoàn Hà Tĩnh đã đặt câu hỏi thẳng về quy hoạch ngành chăn nuôi.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Cường lại chưa trả lời rõ được vấn đề này.
Phần vĩ mô thì đưa ra giải pháp thế là đúng.
Nhưng mà về cái.
Thực tế của địa phương tôi thì tôi mong muốn là thứ nhất là phải quy hoạch.
Thí dụ ai có trang trại thì nuôi bao trang trại để kiểm soát vào cái đầu lợn.
Khi cái đầu lợn có rồi thì lại phải kiểm soát cái đầu ra.
Chứ nếu mà cái đầu ra mà để tự túc như người dân thì nó rất khó về cái đầu ra.
Trong khi mà đã trả lời thẳng thắn rồi thì đồng chí cũng đưa ra một số cái giải pháp.
Trong đó thì mình thấy có cái giải pháp nó có tính đột phá.
Cũng có cái giải pháp vẫn còn mang tính chung chung.
Ví dụ như thể là đồng chí bảo là đưa vào quy hoạch.
Nhưng mà quy hoạch như thế nào thì mình cảm thấy nó vẫn chưa đi vào cụ thể lắm.
Nội dung buổi chất vấn ngày hôm nay tập trung về vấn đề tái cơ cấu.
Về các giải pháp đột phá để nâng cao giá trị, hiệu quả, sức cạnh tranh của nông sản.
Theo ý kiến của nhiều cử tri, cả câu hỏi và câu trả lời đều mang tính tổng quát, vĩ mô.
Các vấn đề đã được đặt ra từ lâu.
Phần trả lời của Bộ trưởng tuy không né tránh những thiếu sót.
Những bất cập của ngành nông nghiệp hiện nay.
Nhưng lại chưa nêu bật được những giải pháp đột phá vào lúc này.
Đương nhiên là trong những buổi chất vấn mang chất vĩ mô.
Thì câu trả lời nó thường không thể đi vào một vấn đề cụ thể.
Tuy nhiên là với một góc độ doanh nghiệp.
Thì chúng tôi vẫn kỳ vọng là nó sẽ có những cái câu trả lời cụ thể hơn.
Ví dụ như là cụ thể về lộ trình.
Hay cụ thể về cách thức để thực hiện những cái định hướng mà mình đã đề ra.
Chứ không phải chỉ là nêu ra là cái hướng mình làm như nào.
Nhưng mà không nói ra cái giải pháp để mình làm thế nào để mình thực hiện được nó.
Các đại biểu phải chia sẻ với lại là bộ trưởng.
Hay nói cách khác với ngành nông nghiệp phát triển nông thôn.
Và ngược lại, Bộ trưởng ngành nông nghiệp phát triển nông thôn.
Cũng phải khắc phục và khắc phục triệt để, khắc phục càng nhanh càng tốt.
Những vấn đề là yếu kém như quản lý phân bón.
Như vấn đề là đóng tàu, như.
Vấn đề như vậy là giải ngân cho các dự án công nghệ cao về nông nghiệp.
Thì như vậy là hai cái này nó phải gặp nhau thì mới có kết quả.
Qua buổi trả lời chất vấn của Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường.
Cử tri cả nước đều ghi nhận thái độ thẳng thắn.
Quyết liệt của ngành nông nghiệp trong thời gian qua.
Các đại biểu đã đề cập tới nhiều vấn đề tồn tại của ngành nông nghiệp hiện nay.
Nhưng có ý kiến cho rằng buổi chất vấn vẫn còn thiếu các câu hỏi phản biện.
Để làm rõ nội dung chất vấn.
Vấn đề của ngành nông nghiệp thì rất rộng.
Và rất nhiều lĩnh vực.
Nhưng mà những vấn đề tranh luận.
Cái mà chúng tôi mong muốn nhiều hơn trong cái buổi chất vấn.
Thì còn đương có thể nói là hạn chế.
Cái thời lượng của các đại biểu cử tri dành cho tranh luận.
Đặt thẳng vấn đề đối với cái sự trả lời chất vấn của Bộ trưởng.
Còn có những hạn chế.
Bây giờ ông trả lời ở đây cũng nhiều vấn đề.
Mà đã những cái hợp.
Trước cũng đã đặt ra rồi cũng đã có nêu những cái định hướng giải pháp xử lý.
Nhưng mà rồi năm này qua năm kia.
Những vấn đề đó nó vẫn còn tồn tại.
Thì đối với cử tri cũng mong muốn rằng là.
Bộ trưởng khi trả lời, khi thấy được vấn đề.
Thì phải được quan tâm đến những vấn đề như vậy.
Để mà có giải pháp xử lý.
Và kiểm tra cái việc triển khai thực hiện những cái chủ trương mình đưa ra.
Người ta chất vấn là anh có làm tròn cái nhiệm vụ đó hay không?
Cho nên cái chỗ này đó là sáng tới giờ.
người ta có thể làm tròn cái nhiệm vụ đó hay không
Truy cho bộ trưởng cái đó.
Và bộ trưởng cũng chưa đi sâu vào ở chỗ đó.
Để mà sắp tới trách nhiệm của bộ trưởng.
Anh đã làm được cái gì, anh khó cái gì.
Rồi anh kêu gọi những người khoa học, những người mà.
Nghiên cứu giúp với mình để mà gỡ những cái gì.
Để giải quyết những cái cơ bản đó.
Những chiến dịch giải cứu, những đợt thu mua, tạm trữ.
Chỉ là những giải pháp trước mắt mang tính khẩn cấp.
Điều cử tri mong đợi chính là những cam kết.
Những hành động không chỉ của riêng tư lệnh ngành.
Mà là của cả ngành nông nghiệp.
Để thay đổi những bất cập đã tồn tại lâu nay.